Xin kính chào và mời quý vị cùng theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công nhân dân.
Mở đầu là những số liệu mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Thưa quý vị, theo bản tin trưa ngày 8 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có thêm 76 ca mắc COVID-19.
Trong đó có một ca nhập cảnh đã cách ly ngay.
Ca trong nước, riêng Bắc Giang là 55 ca, thành phố Hồ Chí Minh là 10 ca, Bắc Ninh 4 ca, Lạng Sơn 5 ca.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh 1 ca.
Trong đó 74 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Việt Nam hiện có 9.103 bệnh nhân covid mười chín.
Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo ca tử vong số 54 là bệnh nhân nam 51 tuổi ở Hưng Yên.
Có tiền sử viêm gan nhiễm độc và theo dõi do thuốc nam sơ gan điều trị nhiều đợt.
Thưa quý vị, tại Hà Tĩnh, Chủ tịch UBND tỉnh Hà Tĩnh Võ Trọng Hải vừa ký quyết định thiết lập vùng cách ly y tế trên phạm vi toàn thành phố Hà Tĩnh.
Để ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19 theo chỉ thị 16 CTTG ngày 31 tháng 3 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, thời gian cách ly bắt đầu từ 12 h ngày 8 tháng 6 cho đến khi có quyết định tiếp theo.
Phạm vi cách ly là 14 trên 15 xã phường.
Của thành phố Hà Tĩnh trừ xã Thạch Bình.
Với 24.759 hộ dân và 100.254 nhân khẩu.
Thực hiện việc cách ly theo nguyên tắc gia đình cách ly với gia đình, thôn cách ly với thôn, xã phường cách ly với xã phường.
Mọi người dân ở tại nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết.
Như mua lương thực thực phẩm, thuốc men, cấp cứu.
Hoặc làm việc tại công sở, nhà máy, cơ sở sản xuất, cơ sở kinh doanh dịch vụ hàng hóa thiết yếu không bị đóng cửa, dừng hoạt động.
Bên cạnh đó, thực hiện nghiêm việc giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét.
Khi giao tiếp và không tập trung quá hai người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và tại nơi công cộng.
Toàn thể nhân dân tự giác chấp hành các biện pháp phòng chống dịch.
Thực hiện đầy đủ các biện pháp tự bảo vệ mình, gia đình.
Và tham gia có trách nhiệm với các hoạt động phòng chống dịch của các cơ quan chức năng và cộng đồng.
Thưa quý vị, từ 0 giờ ngày 8 tháng 6, tỉnh Nghệ An tạm dừng các hoạt động không thiết yếu.
Tại năm địa phương giáp danh tỉnh Hà Tĩnh để phòng chống dịch.
Và để phương pháp này thực sự phát huy hiệu quả, Công an Nghệ An đã tăng cường lực lượng.
Đồng thời thường xuyên kiểm tra giám sát.
Theo đó, từ giờ ngày hôm nay, Công an Nghệ An đã tiến hành lập các chốt.
Tại cầu Bến Thủy, cầu Yên Xuân, cầu Cửa Hội và tại xã Nam Kim.
Giáp với xã Đức Tường, huyện Đức Thọ, Hà Tĩnh để kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Công an các địa phương đã bố trí cán bộ chiến sĩ và huy động phương tiện.
Trang thiết bị để túc trực 24 trên 24 giờ.
Tại điểm chốt, người và phương tiện qua lại đều phải khai báo y tế.
Kiểm tra thân nhiệt và khử khuẩn theo quy định.
Giám đốc Công an Nghệ An đã chỉ đạo lực lượng công an phối hợp chặt chẽ.
Với cơ quan chức năng để triển khai phòng chống dịch có hiệu quả.
Trường hợp nào không chấp hành quy định phòng chống dịch hoặc có hành vi chống đối.
Đều bị xử lý nghiêm, thậm chí là xử lý hình sự theo quy định của pháp luật.
Tại Thừa Thiên Huế, Công an huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa phát hiện một phương tiện chở 8 người trong thùng xe.
Nhằm trốn tránh lực lượng chức năng trong việc kiểm soát y tế.
Vào ngày 7 tháng 6, trong quá trình kiểm tra khai báo y tế.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Phong Điền đã phát hiện xe ô tô tải.
Mang biển kiểm soát 75 C 3135 do Mai Văn Một điều khiển.
Chở 8 người đi từ tỉnh Nam Định về Huế.
Đang núp trong thùng xe giữa các bộ phận máy hàng hóa.
Và được che kín bằng bạt nhằm trốn tránh qua mắt lực lượng chức năng.
Trong việc kiểm soát y tế.
Hiện công an huyện Phong Điền đã bàn giao nhóm người này.
Cho ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch.
Để có biện pháp kiểm tra và xử lý theo đúng quy định.
Chuyển sang tin tức về an ninh trật tự.
Ngày hôm nay ngày 8 tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau.
Đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử Võ Khánh Duy.
Sinh năm 2001, tạm trú tại thành phố Cần Thơ.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Cà Mau.
Vào khoảng 19 h 20 phút ngày 16 tháng 12 năm 2020.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Kết hợp cùng công an xã Tắc Vân, công an thành phố Cà Mau.
Bắt quả tang Võ Khánh Duy đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tạm giữ một túi ni lông bên trong có chứa hơn 93 gam ma túy và một roi điện.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Võ Khánh Duy 15 năm 6 tháng tù.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Đồng Xoài tỉnh Bình Phước.
Đang tạm giữ hình sự hai đối tượng là Nguyễn Văn Duy và Trần Văn Trưởng.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó vào ngày 1 tháng 6, lực lượng công an đã bắt quả tang Nguyễn Văn Duy.
Đang nhận 4 triệu đồng là số tiền lãi của người vay tín dụng đen.
Tại khu vực gần nhà máy giày da Thái Bình.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Duy thu giữ 6 cuốn sổ bên trong ghi nội dung.
Vay mượn tiền cùng rất nhiều tài liệu như hộ chiếu, sổ hộ khẩu, sổ tạm trú.
Giấy vay tiền cùng 68 thẻ ATM, 40 giấy chứng minh nhân dân.
Liên quan đến hành vi trên, lực lượng công an.
Thực hiện lệnh bắt khẩn cấp Trần Văn Trường.
Từ năm 2018 đến nay, Duy đã cho 157 lượt với 78 người vay tiền.
Tổng số tiền Duy cho vay khoảng hơn 7 tỷ đồng.
Lãi suất Duy cho vay từ 108% đến 288%.
Số tiền Duy đã thu lời bất chính khoảng 1,7 tỷ đồng.
Trần Văn Trường là người giúp sức cho Duy tổ chức hoạt động tín dụng đen.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Xuất hiện một số đối tượng lừa đảo.
Sử dụng điện thoại di động tự xưng là tổng đài của cảnh sát giao thông.
Gọi điện thông báo phạt nguội để chiếm đoạt tài sản.
Và trước tình trạng trên, lực lượng chức năng đã cảnh báo.
Và yêu cầu người dân cảnh giác trước những chiêu trò lừa đảo này.
Khoảng một tháng trở lại đây, nhiều người dân ở thành phố Đà Nẵng.
Liên tục nhận được cuộc gọi từ các số điện thoại lạ.
Tự xưng là số tổng đài của cảnh sát giao thông.
Để thông báo vi phạm giao thông qua hình ảnh.
Sau đó yêu cầu người dân kê khai tài sản.
Số tiền hiện có trong các tài khoản ngân hàng.
Để chuyển vào số tài khoản của đối tượng.
Hoặc cung cấp mã OTP chuyển tiền vào tài khoản của chúng.
Để xác minh, điều tra xử lý phạt nguội.
Mình cứ nghĩ là bên phía công an mỗi lần làm việc.
Thì chẳng ai mà làm việc qua điện thoại.
Cho nên là bắt đầu mình cắt điện thoại xong.
Thì mình gọi bên phòng phía phòng cảnh sát giao thông.
Mình hỏi, mình kêu là có số điện thoại này gọi đến.
Với trường hợp như vậy đó thì có đúng hay không?
Thì phía bên cảnh sát giao thông là phòng cảnh sát giao thông.
Thông báo với mình là không có trường hợp như thế này.
Số điện thoại này là số điện thoại lừa đảo.
Đơn vị chỉ thông báo yêu cầu là chủ phương tiện.
Trực tiếp đến trụ sở đơn vị để tiến hành lập biên bản.
Ra quyết định xử phạt theo quy định của pháp luật.
Và không đề nghị cung cấp bất cứ thông tin cá nhân.
Số tài khoản, mật khẩu.
Hoặc là chuyển tiền qua một ngân hàng nào đó để xử phạt.
Trên thực tế, không phải ai cũng nhận ra thủ đoạn.
Vi của các đối tượng này.
Tại thành phố Đà Nẵng đã có nhiều người làm theo yêu cầu của chúng.
Và bị chiếm đoạt tài sản.
Người dân nên cảnh giác với những đối tượng này.
Không nên để cho kẻ xấu lợi dụng.
Tất cả các cái vấn đề gì thì mọi thắc mắc đều có đường dây nóng.
Của cơ quan chức năng và đều có số điện thoại của cơ quan.
Đơn vị mà xử lý vi phạm.
Thì người dân có thể trực tiếp gọi điện đến.
Hoặc là liên hệ trực tiếp bằng cách là tới cơ quan.
Để mà trình báo sự việc chứ không nên nghe.
Theo những đối tượng xấu qua các số điện thoại.
Phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Khuyến cáo người dân cần nâng cao cảnh giác.
Tuyệt đối không cung cấp, chia sẻ thông tin cá nhân.
Chứng minh nhân dân, tài khoản ngân hàng.
Thẻ tín dụng cho bất kỳ ai.
Với bất kỳ hình thức nào.
Với hành vi trộm cắp tài sản.
Đặng Văn Hùng sinh năm 1970.
trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam để tiếp tục điều tra.
Trước đó vào giờ ngày 22 tháng 4.
Hùng đi đến khu vực ấp Nhân An.
Xã Nhân Mỹ, huyện Chợ Mới.
Phát hiện gia đình anh Phạm Trí Hiếu.
Sinh năm 1991, quên không khóa cửa nhà.
Nên Hùng đã đột nhập vào bên trong.
Cậy tủ lấy trộm khoảng 8,1 chỉ vàng.
Và 24 triệu đồng.
Trong lúc tiếp tục tìm tài sản lấy trộm.
Thì Hùng bị anh Hiếu phát hiện chi hô.
Nên Hùng đã tẩu thoát.
Đến ngày 28 tháng 5, Hùng bị bắt giữ.
Tại huyện Chợ Mới. Bước đầu.
Hùng khai nhận ngoài vụ trộm trên.
Trước đó đã thực hiện chót lọt 5 vụ trộm xe mô tô.
Trên địa bàn tỉnh An Giang và thành phố Cần Thơ.
Hùng là đối tượng đang bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an thị xã Kinh Môn tỉnh.
Hải Dương đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thắng Hiệu.
Sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại phường Hiệp Sơn.
Thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Cũng phạm tội gây dối trật tự công cộng.
Và phải nhận quyết định truy nã của.
Công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Là đối tượng Đặng Ngọc Thắng.
Sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú.
Tại phường Cộng Hòa, thành phố Chí Linh.
Tỉnh Hải Dương. Còn.
Về tội tổ chức đánh bạc, công an huyện Thanh Hà.
Tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Văn Tùy.
Sinh năm 1979.
Hộ khẩu thường trú tại xã Thanh Quang.
Huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra.

hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin.
Phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
phối hợp thực hiện.